Hiện nay tại nước ta, người cao tuổi là lớp người có công lớn trong sự nghiệp đấu tranh.
Giành độc lập dân tộc, thống nhất đất nước và tới ngày hôm nay, vị trí của người cao tuổi.
Vẫn ngày càng được nâng cao bởi uy tín, kinh nghiệm và những đóng góp cho cộng đồng.
Mời quý vị và các bạn đến với những ghi nhận nhân ngày truyền thống người cao tuổi Việt Nam.
Theo thống kê của Cục Bảo trợ Xã hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, hiện nay người cao tuổi đã.
Và đang nỗ lực tích cực phát huy vai trò của mình cho cộng đồng, gia đình và xã hội.
Theo đó, trên 1,2 triệu người cao tuổi tham gia vào công tác Đảng, Mặt trận Tổ quốc.
Chính quyền và các tổ chức đoàn thể, trên 6,5 triệu người cao tuổi vẫn tiếp tục tham gia sản xuất.
95 người cao tuổi làm trang trại, cơ sở sản xuất, dịch vụ.
81 người cao tuổi tham gia công tác khuyến học và đặc biệt có trên 2 triệu lượt người.
Tham gia góp ý sửa đổi Hiến pháp năm 1993 với trên 165.000 ý kiến cùng nhiều hoạt động khác. Đến nay độ 42% người 60 đến 64 tuổi vẫn tham gia lao động và khoảng gần 20% cái người từ 65 đến 70 vẫn tham gia lao động. Khoảng 10% người từ 70 đến 80 vẫn tham gia làm việc của người cao tuổi. Thứ hai nữa là người cao tuổi là cái cầu nối.
Vì vậy, để công tác phát huy vai trò của người cao tuổi ngày càng đạt hiệu quả cao hơn nữa.
Cần sự chung tay của tất cả các cấp, ban, ngành trong việc tăng cường các công tác chăm sóc sức khỏe.
Cũng như chăm sóc đời sống vật chất, tinh thần, bảo trợ xã hội đối với người cao tuổi.
Giúp người cao tuổi có thể tham gia có hiệu quả các hoạt động phù hợp với khả năng, nhu cầu của mình.